Khởi nguồn từ dãy Trường Sơn của đỉnh cao La Hiên hùng vĩ.
Đây là sông lớn thứ hai ở tỉnh Phú Yên sau sông Ba.
Có chiều dài khoảng 120 km, bắt nguồn từ tỉnh Gia Lai.
Dòng sông Cái Kỳ Lộ chạy dọc dài từ vùng cao Phú Mở, qua các dãy núi trùng điệp.
Một thời được mệnh danh là an toàn khu trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp đánh Mỹ của huyện miền núi Đồng Xuân.
Một căn cứ địa cách mạng vững chãi vùng Tây Bắc, tỉnh Phú Yên.
Sông Kỳ Lộ được ví như mạch sống của cư dân đôi bờ. Từ xã Xuân Quang 1, xã Xuân Quang 2, Xuân Quang 3.
Thị trấn La Hai, Xuân Sơn Nam, Bắc, rồi đổ về cửa biển Tiên Châu, xã An Ninh Tây, huyện Tuy An.
Để hòa mình với biển cả.
Mà chúng tôi muốn giới thiệu đến quý vị và các bạn trong các tập của ký sự Xuôi dòng sông Kỳ Lộ.
Dòng sông với ba tên gọi khác nhau.
Ở đầu nguồn gọi là sông Bà Đài. Xuôi xuống phía dưới, người dân quanh vùng gọi là sông Cái.
Về hạ nguồn gọi là sông Ngân Sơn.
Lịch sử còn ghi sau Cách mạng tháng 8 năm 1945, thực hiện chỉ thị của Ủy ban Kháng chiến Hành chính Liên khu 5 và Ủy ban Kháng chiến Hành chính tỉnh Phú Yên.
Tại miếu ông Miếu Bà và đền làng Chiêm Đức bên bờ sông Kỳ Lộ, được chuyển giao cho Ủy ban Kháng chiến Hành chính dùng làm xưởng quân giới Liên khu 5.
Đúc lựu đạn và làm kho vũ khí, cung cấp cho chiến trường cực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên chống Pháp.
Đó là những gì mà chúng tôi muốn giới thiệu đến quý vị và các bạn trong tập 3 của ký sự Xuôi dòng sông Kỳ.
Lộ với tựa đề Giữa dòng có một suối nước nóng Chiêm Đức. Mời quý vị và các bạn đón xem.
Cách thị trấn La Hai, huyện Đồng Xuân khoảng 6 km.
Suối nước nóng Triềm Đức thuộc thôn Triềm Đức, xã Xuân Quang 2, quanh năm tuôn chảy.
Không cách xa khu dân cư.
Lại được phát hiện từ lâu.
Nhưng suối nước nóng Chiêm Đức vẫn còn hoang sơ với vẻ đẹp quyến rũ.
Du khách có thể luộc chín các loại trứng và thưởng thức tại chỗ một cách ngon lành.
Đoàn làm ký sự của chúng tôi đặt chân tới xã Xuân Quang 2, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Nơi đây nổi danh với suối nước nóng Chiêm Đức.
Một thiên tạo kỳ thú mà thiên nhiên ban tặng cho huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Dòng suối nước nóng Chiêm Đức phát xuất từ khối đá to nằm trên bãi cát sát dòng sông Kỳ Lộ.
Đó là điều thú vị mà chúng tôi muốn giới thiệu đến quý vị và các bạn.
Giữa dòng sông Kỳ Lộ có một nguồn nước nóng như vậy.
Từ khối đá này.
Có ba dòng nước nóng tuôn chảy róc rách theo những rãnh nhỏ suốt ngày đêm.
Với độ nóng 70 độ C.
Kính thưa quý vị.
Có một điều kỳ thú đó là lòng suối nước nóng được cấu tạo phun lên trên các mỏm đá.
Như có bàn tay sắp đặt của con người.
Những phiến đá trắng hồng xếp chồng lên nhau như những bậc tam cấp.
Nhìn từ xa thì trông giống như một cái lò nung gạch.
Và có lẽ vì thế mà nơi đây còn có một tên gọi khác, đó là Vực Lò.
Còn phía trên các mỏm đá là một đồi núi chạy dọc dài.
Tạo thành một vòng cung cho bờ vực sâu hóm trong xanh.
Hôm chúng tôi đến đây.
Cũng là dịp có đoàn khảo sát địa chất.
Của Liên đoàn Địa chất Việt Nam.
Về đo độ nóng tại suối này.
Chúng tôi có chuẩn bị 10 quả trứng gà.
Ngâm dưới dòng suối nước nóng vài chục phút.
Và cả đoàn thưởng thức trứng chín ngon lành.
Suối này nằm tả ngạn sông Kỳ Lộ.
Người Pháp cho xây một hồ chứa lớn tại thôn Long Ba.
Xã Xuân Long.
Sức phu và tù binh gánh nước từ suối nước Trà Ô về chứa.
Để tắm trong mùa mưa lạnh và uống chữa bệnh.
Bên dòng suối nước nóng này.
Chính quyền và nhân dân vùng này tận dụng miếu ông, miếu bà.
Để làm nơi đúc lựu.
Đảng.
Và làm kho.

Cung cấp cho chiến trường cực Nam Trung Bộ.
Và Tây Nguyên chống Pháp.
Theo lịch sử của xã Xuân Quang.
Theo lịch sử của lực lượng vũ trang huyện Đồng Xuân.
sau cách mạng tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Thực hiện theo chỉ thị của Ủy ban Kháng chiến hành chính Liên khu 5.
Và Ủy ban Kháng chiến hành chính tỉnh Phú Yên.
Miếu Ông, Miếu Bà và đình làng Chiêm Đức.
Được chuyển giao về.
Cho Ủy ban kháng chiến hành chính.
Để làm xưởng quân giới Liên khu 5.
Ông Mạnh Minh Tâm.
Nguyên cán bộ Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Yên.
Tìm hiểu về khu di tích này.
Cả lịch sử.
Của lực lượng vũ trang.
Huyện Đồng Xuân.
Cả một số sách nữa.
Thì cũng xác định.
Cái khu vực.
Từ đình làng này lên cho tới cái.
Suối nước nóng Triềng Đức là.
Có một thời là mình phục vụ.
Cái đình làng này nè phục vụ cho cái xưởng đúc quân giới, tức là xưởng đúc lựu đạn.
Và vũ khí.
Phục vụ cho riêng.
Các cái vùng.
Tây Bắc tỉnh Phú Yên.
Ông Vương Tiến Dũng.
sinh năm một nghìn chín trăm bốn mươi một
Người tham gia cách mạng năm.
Và là chiến sĩ bộ binh.
Có tham gia những sự kiện ở Triêm Đức.
Hiện sống ở thôn Triêm Đức.
Xã Xuân Quang 2.
Sau chiến tranh.
Thì ba cơ sở này là.
Trưởng quân giới quân khu 5.
Để chế ra vũ khí.
Là như lăng Sờ Bôm.
Bữa nay là như B40.
Là đánh tham gia trận Suối Cấu.
Ở Xung Phong 1 đây là diệt tiểu đoàn.
Tức là ngựa Long Quân.
Giữ chim nước.
Đây là có ba nơi văn hóa.
Rất quan trọng.
Là hồi nó diện tích nó.
Nghĩa là chiều cái nền nó.
Chiều dài bể.
Chiều ngang 5 lận.
Là dùng cho cái chướng quân giới tán thuốc.
Mình là hồi chiến tranh hay phân tán lắm. Mỗi.
Chỗ ít, chỗ ít à.
Chứ không phải để tập trung.
Nhưng mà cái đây là nơi.
Tức là tháng thuốc gì.
Hồi tán thủ công dùng cái.
Cái chày rồi tán thuốc.
Rồi đốt.
Cái cây gọi là.
Trái đắng đắng.
Coi gì đấy.
Cái gì đây?
Mà đốt rồi bơ tán.
Rồi tạo nên cái thuốc nổ ấy.
Rồi một số.
Tạo nên ba hợp chất.
Cái gì mà tán thế nào nó.
Bốc cháy nó nổ.
Và chết với nhau.
Thì giao vô lựu đạn.
Lựu đạn lùm có lựu đạn đập về đây.
Không phải nhiều bạn bỏ chạy.
Nằm rút rồi.
Kia là có này.
Gặp kim nổ mỗi sáng.
Đang đập đấy.
Hồi đầu tiên chế đề.
Mình mũi dùng để gài.
Thực dân Pháp đấy.
Còn ông Trương Văn Hòa.
Cũng ở thôn Triêm Đức.
Gia đình có giúp cho cách mạng.
Năm xưa có chứng kiến quân dân ta.
Chế súng đạn tại vùng này.
Trong quá trình kháng chiến chống Pháp.
Thì cái này là.
Dùng chớ thấy là chớ.
Có một số.
Anh có một số người là chiến sĩ.
Tham gia cái ở trong xuống này.
Là người có vợ ở địa phương đấy, tôi được biết.
Sáng nó về nhà.
Tối về nhà, sáng là lên trên đây.
Vấn đề mà nghiên cứu.
Chế tạo lựu đạn.
Một xã cái nôi của truyền thống cách mạng.
Nói chung thì.
Các cụ cũng như là các anh các chú trước người tham gia.
Kháng chiến các thời kỳ.
Cũng rất là quan tâm và ủng hộ cho địa phương.
Cùng với địa phương góp ý.
Để mà phát triển cho ngày càng một đi lên hơn.
Còn vấn đề mà phát huy truyền thống cho các em.
Các em thiếu nhi thì.
Thì hàng năm thì.
Được sự lãnh đạo của Đảng ủy, Ủy ban thì cũng có chỉ đạo cho các ngành.
Đặc biệt là hội cựu chiến binh. Các.
Làm công tác tuyên truyền.
Đến từng cái trường học.
Cũng như là.
Đến các thôn để mà cho các em.
Các cháu là có.
Hiểu được cái nôi truyền thống cách mạng và từ đó sẽ.
Cùng với địa phương để.
Phát huy tốt hơn sau này.
Thì nói chung là các đồng chí lão thành cách mạng.
Đồng tình và đoàn kết.
Cùng với địa phương để mà thực hiện cái 19 tiêu chí nông thôn mới.
Thì hiện nay thì xã thì đã đạt được 15 trên 19 tiêu chí.
Còn lại 4 tiêu chí thì.
Thì cùng với.
Các đồng chí lãnh đạo.
Của huyện cũng như là của.
Và các đồng chí lão thành cách mạng và bà con nhân dân sẽ tiếp tục phát huy cái truyền thống đó.
Để phấn đấu đạt 4 tiêu chí còn lại.
Theo hiện trạng nền móng và lời kể của các cụ cao tuổi vùng này.
Đình Triêm Đức.
Hồi còn nguyên vẹn.
Được xây dựng trên khuôn đất rộng gần 1 hecta.
Điều thú vị bên dòng sông Kỳ Lộ.
Bỗng xuất hiện một suối nước nóng.
Và nơi đây.
Được quân và dân tỉnh Phú Yên.
Làm nơi sản xuất vũ.

Ý thức rất rõ về giá trị.
Lịch sử văn hóa của một quần thể di tích.
Đã từng tồn tại cách đây hàng trăm năm.
Cán bộ và nhân dân tỉnh Phú Yên.
Đang tìm cách trùng tu khu di tích này.
Kính thưa quý vị và các bạn.
Ký sự xuôi dòng sông Kỳ Lộ Kỳ Sau.
Chúng tôi sẽ mang đến cho quý vị và các bạn.
Hình ảnh của sông Trà Bương.
Bắt nguồn từ Suối Mây.
Thuộc xã Xuân Phước.
Huyện Đồng Xuân.
Dài hơn 5 cây số.
Mùa mưa được tiếp nước từ suối mây.
Suối Tía, Suối Trầu, Suối Bà Sào và Suối Ré.
Được tiếp nước khi chảy đến thị trấn La Hai, dòng sông này được nhân dân gọi là sông Cái.
Sông Cái rộng hơn và cũng hiền hòa hơn, vì từ đây sông không còn thác ghềnh nữa.
Qua đến thị trấn La Hai bắt gặp hai cây cầu song song, đó là cầu đường bộ La Hai.
Nằm ở trục giao thông phía Tây của tỉnh Phú Yên vừa được xây dựng.
Và cầu sắt La Hai nằm trên tuyến đường sắt Bắc Nam xây dựng từ thời chống Pháp.
Nơi thành lập chi bộ Đảng Cộng sản đầu tiên của tỉnh Phú Yên.
Vùng đất cuối cùng của các dòng sông nơi có thành An Thổ nằm ở huyện Tuy An.
Và là nơi sinh Tổng Bí thư đầu tiên của Đảng Cộng sản Việt Nam, đồng chí Trần Phú.
Ký sự có tựa đề Mát lành hòa mình vào Biển Đông. Mời quý vị và các bạn đón xem.
Còn bây giờ xin được nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại.